Các chuyên gia cho rằng sau khi sử dụng, họ có nhu cầu chia sẻ rất lớn, cùng nói chuyện, thậm chí cùng gây rối, cùng sinh hoạt tập thể, và đó là nguy cơ dẫn đến nhiều căn bệnh khác.
Thực tế đã có rất nhiều vụ việc đau lòng khi người sử dụng ma túy đá rơi vào tình trạng không có nhận thức, mất kiểm soát, ảo giác và có những hành vi phạm tội nghiêm trọng.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Trước ấy ạ, mình để ý đằng sau xem có ai đuổi theo mình bắt mình không. Em thấy mệt mỏi trong người mà cả em không ngủ được, không ăn uống gì được, mà đầu óc em nó kiểu đau đầu ấy.
Ma túy đá đang dần trở thành một hiểm họa lớn, thấm sâu vào cộng đồng, xã hội, đặc biệt là giới trẻ, thanh thiếu niên hiện nay, làm cho họ mất sức khỏe, mất kinh tế, mất khả năng suy nghĩ và ý chí. Không chỉ dừng ở đó.
mà tùy đá đang dần trở thành một hiểm hoạn lớn thấm sâu vào cộng đồng xã hội đặc biệt là giới trẻ thành thiếu niên hiện nay làm cho họ mất sức khỏe mất kinh tế mất kinh tế mất kinh tế
Nó làm suy thoái đạo đức xã hội, gây bức xúc, hoang mang trong dư luận, tác động trực tiếp đến trật tự an toàn xã hội và an ninh quốc gia.
Lứa tuổi thanh niên, ở lứa tuổi này thì các bạn ấy hầu như là nhận thức về kiến thức về xã hội còn ít.
Nhận thức về pháp luật còn hạn chế.
Và thứ hai là các bạn ấy chưa hiểu về cái tác hại của ma túy đối với lại cơ thể.
Cũng như là đối với lại các mặt trong đời sống.
Và thứ ba là ở lứa tuổi thanh niên này thì các bạn ấy lại có một cái xu hướng là ham mê tìm hiểu, tò mò, đấy, thích thể hiện bản thân.
Sau khi bị bắt buộc đi cai nghiện, những học viên ở đây lại tỏ ra tiếc nuối cho những tháng năm của mình.
Đang trong độ tuổi học tập và cống hiến nhưng lại sử dụng ma túy lâu ngày, trở nên nghiện ngập, lệ thuộc vào ma túy.
Họ đã mất đi năng lực lao động, trở thành gánh nặng của gia đình và xã hội.
Câu nói giá như và những lời xin lỗi dường như đã muộn màng.
Em cũng là một đứa con ngoan, chưa làm mẹ khóc lần nào.
Nhưng mà lần này là em sai nên là em đã làm mẹ khóc.
Thì em rất ăn năn hối lỗi và nhìn lại cái lỗi lầm sai của mình.
Và em cũng đang tập sửa đổi lại con người mình để cho tốt hơn và tránh xa ma túy.
Em chỉ muốn nói lời là con xin lỗi bố mẹ vì con đã phụ lòng bố mẹ trong suốt thời gian vừa rồi.
Và con nghĩ là con sẽ làm lại ở một thi tiếp theo.
Các bạn không nên sử dụng ma túy dù chỉ một lần.
Vì khi chúng ta sử dụng một lần thì chúng ta sẽ có những lần thứ hai và dần dần sẽ dẫn đến là nghiện ma túy.
Mà khi đã nghiện ma túy thì rất là khó từ bỏ ma túy.
Mà cái từ bỏ ma túy ở đây trong các cái môi trường như này.
Các bạn khi trở về cộng đồng thì các bạn phải bằng mọi cách.
Các bạn không tiếp xúc.
Với những người mà sử dụng ma túy.
Sa vào con đường nghiện ngập, vi phạm pháp luật.
Kéo theo đó là bệnh tật, sự hủy hoại nhân cách.
Trở thành mối nguy hiểm cho xã hội.
Ma túy không chỉ hủy hoại sức khỏe.
Mà còn hủy hoại tương lai, hạnh phúc của người sử dụng.
Chất gây nghiện nguy hiểm này không chỉ tấn công vào thanh niên.
Mà nay đã và đang len lỏi xâm nhập vào trường học nhắm tới thiếu niên.
Chính vì vậy, để ngăn chặn vấn nạn này.
Toàn xã hội cùng nâng cao ý thức, nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Góp phần đẩy lùi tệ nạn ma túy.
Mang lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho chính chúng ta.